Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc nam thanh niên nghi bị nữ đồng nghiệp đâm chết tại trung cư.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trịnh Thị Thu Hậu, trú tại khu trung cư Hoàng Anh Gia Lai.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 17 tháng 2, Hậu và anh Nguyễn Văn Hoàng Anh cùng một số người khác.
Đều làm trong tổ tiếp thị bia của một hãng bia trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột do Hậu làm tổ trưởng đi nhậu.
Sau khi nhậu xong thì nhóm này tiếp tục rủ nhau đi hát karaoke.
Tại đây Hậu mâu thuẫn cãi nhau với anh Hoàng Anh về việc không chịu uống bia.
Khi Hậu đi ra ngoài hành lang của phòng hát thì bị anh Hoàng Anh đi ra bẻ tay trái nhưng không bị thương tích gì.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì anh Hoàng Anh lên căn hộ của Hậu.
để nói chuyện với anh hoàng anh
hậu đã giải quyết mâu thuẫn
Tại đây hai người tiếp tục xảy ra cãi vã nên Hậu đã lấy con dao gọt hoa quả trên bàn.
Đâm một nhát vào bụng anh Hoàng Anh khiến nạn nhân gục xuống.
Sau đó Hậu gọi điện cho ban quản lý trung cư đưa anh Hoàng Anh đi cấp cứu nhưng nạn nhân tử vong.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa triệt phá một nhóm tội phạm chuyên trộm cắp xe máy.
Bắt hai đối tượng gồm Phan Tài Út trú tại phường Vĩnh Phước và Võ Đình Huy trú tại phường Phước Hải, thành phố Nha Trang.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 2, Út và Huy phát hiện trước nhà số 68 Ngô Gia Tự, Phước Tiến, Nha Trang.
Có một chiếc xe máy Honda Vision màu trắng không có người trông coi.
Cả hai đã nhanh chóng tiếp cận phá khóa cổ xe rồi đưa về nhà út.
Sau một ngày tích cực truy xét, công an thành phố Nha Trang đã nhanh chóng bắt được Út và Huy.
Hiện công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào khoảng 16 h ngày 21 tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã đột kích bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc tại một khu đất trống ở khu phố Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Vĩnh Quang.
Với hàng chục đối tượng tham gia trên 10 chiếu bạc bằng hình thức chơi bài ba lá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 28 con bạc trên 150 triệu đồng, 50 bộ bài tay.
Ổ bạc này đã diễn ra từ sau Tết Nguyên đán cho đến nay.
Hàng ngày thì có hàng chục con bạc tụ tập lại.
Khu đất trống nằm cạnh nhà dân để tổ chức chơi bài cào ba lá ăn tiền.
Mỗi ván các đối tượng ăn thua với nhau từ 500 ngàn cho đến 3 triệu đồng.
Vụ việc này đã gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự ở địa phương.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Rạch Giá tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên tuyến quốc lộ 18 đoạn thuộc khu vực ngã ba Sao Đỏ, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong và hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra giữa xe máy do anh Tăng Văn Dương, chú tại xã Bắc An, thị xã Trí Linh điều khiển.
Và xe máy do anh Nguyễn Văn Mạnh và anh Nguyễn Văn Quang cùng chú tại thị xã Trí Linh điều khiển.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do va chạm mạnh.
Nên anh Tăng Văn Dương đã tử vong tại bệnh viện đa khoa thị xã Trí Linh.
Hai nạn nhân còn lại là anh Nguyễn Văn Mạnh và Nguyễn Văn Quang phải chuyển tuyến lên cấp cứu.
Tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, công an thị xã Trí Linh và lực lượng chức năng.
Có mặt tại hiện trường để tiến hành điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba xe ô tô và một xe máy xảy ra trên đại lộ Thăng Long.
Đoạn qua địa bàn huyện Thạch Thất, Hà Nội vào ngày 21 tháng 2 khiến 7 người thương vong.
Đã xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định.
Tại đoạn có vạch sơn liền không cho phép rẽ.
Nhưng chiếc xe tải cầu đã rẽ trái khiến một xe máy và xe khách cùng chiều đâm phải.
Ngay sau đó chiếc xe đầu kéo đi sau lao tới đâm tiếp vào các xe này.
Sau khi tai nạn xảy ra, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Trương Hòa Bình yêu cầu Ban An toàn giao thông tp Hà Nội ưu tiên cứu chữa nạn nhân bị thương.
Khẩn trương xác minh nguyên nhân vụ việc và kiểm tra ma túy, nồng độ cồn tất cả lái xe.
Trong vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều lần liên tiếp bị người dân phản đối khi cho rằng trạm BOT Cầu Rác đặt trên quốc lộ 1.
Nhưng lại thu phí cho dự án tuyến tránh thành phố Hà Tĩnh cách xa trạm gần 30 km.
Gây ách tắc giao thông trong nhiều giờ đồng hồ.
Và sau đó Bộ Giao thông Vận tải thì đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Tổng công ty Sông Đà thống nhất miễn giảm 100% giá vé đối với một số loại phương tiện.
Bắt đầu từ giờ ngày hôm qua, ngày 21 tháng 2.
Trạm thu phí bot này đã chính thức tạm.
Dừng hoạt động.
Trước đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản yêu cầu Tổng công ty Sông Đà.
Nhà đầu tư tạm dừng thu phí tại trạm thu phí này để tính toán lại phương án tài chính của dự án.
Về lý do tạm dừng thu phí, Tổng cục Đường bộ cho biết.
Căn cứ văn bản của Tổng cục Đường bộ về rà soát thống nhất số liệu thỏa thuận quyết toán đợt 5.
Và tính phương án tài chính dự án bot xây dựng quốc lộ một.
A đoạn tránh thành phố Hà Tĩnh và các văn bản của công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên hạ tầng sông Đà.
Còn nhiều nội dung chưa được thống nhất.
Chính vì vậy, để có cơ sở tính toán cho phương án tài chính của dự án.
Tổng cục Đường bộ tạm dừng thu phí tại trạm thu phí Cầu Rác vào giờ ngày 21 tháng 2 năm 2019.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv